Sau một thời gian tạm ngưng đóng cửa nhằm phục vụ công tác điều tra.
Ba trung tâm đăng kiểm và một chi nhánh đăng kiểm tại thành phố Hồ Chí Minh được cấp phép hoạt động trở lại.
Để phục vụ nhu cầu kiểm định xe cơ giới lưu hành của người dân từ ngày hôm nay, ngày 16 tháng 1.
Các trung tâm đăng kiểm trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ hoạt động trở lại.
Sau gần một tháng tạm dừng gồm trung tâm đăng kiểm 5007V ở quận Bình Tân.
Trung tâm đăng kiểm 5005V ở quận 12, trung tâm và chi nhánh trung tâm đăng kiểm 5003V.
Tại thành phố Thủ Đức với tổng số 8 dây chuyền kiểm định.
Để hoạt động trở lại, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã bổ sung trang thiết bị mới.
Điều động hơn 60 nhân sự đến các trung tâm đăng kiểm trên để vận hành.
Như vậy, từ hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ có 11 trung tâm và hai chi nhánh trung tâm đăng kiểm hoạt động.
Phục vụ nhu cầu kiểm định của người dân.